Để đón mừng năm mới Kỷ Hợi, Đà Nẵng được chọn là điểm đến của nhiều du khách.
Đêm giao thừa, thành phố bên sông Hàn đã thu hút hàng trăm ngàn khách du lịch trong và ngoài nước.
Cùng người dân thành phố đón chờ khoảnh khắc đầu tiên của năm mới.
Cùng với đó, tại các thành phố Hải Dương, Hải Phòng, Kiên Giang, không khí đón giao thừa cũng vô cùng nhộn nhịp.
Giao thừa năm nay, thành phố Đà Nẵng tổ chức bắn pháo hoa phục vụ người dân tại ba điểm chính.
Đà Nẵng đông đúc và náo nhiệt hơn bởi sự có mặt của khoảng 300.000 du khách trong nước và quốc tế đến cùng đón xuân.
Năm 2019 cũng là năm nước rút của Đà Nẵng để tăng tốc hoàn thành các nhiệm vụ.
Chỉ tiêu nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 21 đề ra.
Đà Nẵng chọn chủ đề năm 2019 là năm tiếp tục đẩy mạnh thu hút đầu tư.
Theo đó, tầm nhìn đến năm 2045, thành phố Đà Nẵng trở thành đô thị lớn, sinh thái và thông minh.
Là trung tâm khởi nghiệp đổi mới sáng tạo và thành phố biển đáng sống đạt đẳng cấp khu vực châu Á.
Trong thời khắc chuyển giao sang năm mới Kỷ Hợi 2019, đường phố Hải Phòng càng thêm nhộn nhịp tấp nập, lung linh sắc màu.
Hàng nghìn người dân thành phố Hải Phòng đã trở về khu vực trung tâm để theo dõi chương trình nghệ thuật Mừng Xuân Kỷ Hợi 2019.
Và tận hưởng không khí chuyển giao năm mới.
Tin vui mới đến với Đảng bộ, chính quyền quân và dân thành phố Hải Phòng khi ngày 24 tháng 1.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng ký chính thức ban hành Nghị quyết 45 về xây dựng và phát triển thành phố Hải Phòng.
Đến năm 2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn.
Niềm vui đón xuân mới Kỷ Hợi của người dân Hải Phòng vì thế càng rộn ràng hơn với nhiều dự cảm tốt đẹp.
Với niềm tin và hy vọng một tương lai tươi sáng và rực rỡ của thành phố.
Còn tại thành phố Hải Dương, trước thời khắc giao thừa Kỷ Hợi 2019, thành phố.
Rỡ trong cờ hoa và đèn trang trí dọc các con phố, không chỉ ở trung tâm thành phố.
Mà không khí đón xuân còn lan đến từng con hẻm, từng thôn xóm và ùa vào mỗi ngôi nhà.
Ai ai cũng đón chào một năm mới trong tâm trạng đầy phấn khởi.
Thời tiết năm nay ấm áp nên nhiều người dân tập trung đến công viên Bạch Đằng.
Để thưởng thức những tiết mục bắn pháo hoa chào năm mới.
Đây là một trong những hoạt động truyền thống được lãnh đạo thành phố Hải Dương tổ chức.
Như những lời chúc tốt đẹp nhất tới mỗi người, mỗi gia đình khi Tết đến xuân về.
Tại Kiên Giang, đêm giao thừa tối qua diễn ra vui tươi và nhộn nhịp.
Khi hàng chục nghìn người dân đổ về khu vực trung tâm quảng trường Trần Quang Khải.
Thành phố Rạch Giá để vui chơi giải trí, xem bắn pháo hoa và đón giao thừa năm mới Kỷ Hợi.
Mừng Đảng, mừng Xuân Kỷ Hợi 2019, tỉnh Kiên Giang tổ chức nhiều hoạt động tạo không khí vui tươi phấn khởi.
Đáp ứng nhu cầu hưởng thụ văn hóa tinh thần của người dân.
Tại thành phố Rạch Giá, ngoài việc xem bắn pháo hoa trong đêm giao thừa.
Người dân còn được thưởng thức chương trình nghệ thuật đặc biệt mừng xuân.
Ngoài ra tại các địa phương trong tỉnh còn triển khai nhiều hoạt động văn nghệ.
Bắn pháo hoa nhằm tạo không khí vui tươi phấn khởi đón chào năm mới.